Thông tin các hãng vận chuyển hoạt động liên quận trở lại.
Được rất nhiều người dùng ở thành phố Hồ Chí Minh ủng hộ bởi việc đặt hàng giao nhận hàng hóa thiết yếu sẽ dễ dàng hơn.
Tuy vậy, người dùng mong muốn các hãng sẽ giảm phí vận chuyển bởi thời gian qua nhiều thời điểm.
Người dùng ghi nhận phí cao gấp 2 đến 3 lần so với lúc chưa có dịch.

Với lại mấy cái mặt hàng cần thiết, ví dụ như đặt này kia là phải, chứ mà nhờ người mua thì chắc không hết nổi, phường nó đâu cũng lo đâu có đâu xuể.
Việc cho phép giao nhận hàng liên quận cũng khiến các cửa hàng bán đồ ăn uống mạnh dạn mở cửa trở lại.
Để phát triển kinh doanh sau một thời gian dài nghỉ hoạt động.
em nghĩ là sẽ tạo điều kiện cho người mua
Điều kiện cho người mua có thể mua hàng dễ.
Dàng hơn và bọn em thì cũng bán được nhiều hàng hơn.
Ví dụ như là hôm nay thì bọn em cũng có một số đơn đã ở ngoài quận.
Ví dụ như ở quận Hóc Môn hoặc là bên quận 12 rồi.
Thì bình thường thì bọn em chỉ bán ở trong quận thôi thì nó ít hơn chút xíu.
Thì có thể là một số ngày tới thì nó sẽ được nhiều hơn.
Do chưa có hướng dẫn mới từ thành phố, một số trạm y tế các quận huyện.
Không nhận xét nghiệm covid mười chín cho đội ngũ shipper.
Đồng thời ứng dụng chưa cập nhật lại danh sách, phạm vi hoạt động.
Nên nhiều tài xế đã tắt app, không dám nhận đơn liên quận vì sợ bị phạt khi qua chốt.
Đơn thì vẫn là đơn liên quận ấy, đơn liên quận vẫn có nhiều.
Nhưng mà nhiều tài xế không chắc không dám đi đâu. Vì là ngày hôm nay ngày đầu mà.
Thực ra là ngày đầu thì là mình đi nhưng mà mình sợ nhất là không may mình đi.
Đâu được bao nhiêu đâu mà không may là người ta phạt cái thì người ta giữ lại.
Thì cũng sợ, không dám đi.
Dạ, lý do nhiều cái là mình đi quận.
Nhiều chốt mình chưa biết, có chốt dễ, có chốt khó, khó khăn cho mình đi lưu lại.
Lại hai là Gò Vấp thì mình còn dễ biết có hẻm nào lưu thông, hẻm nào lưu thông.
Quận khác thì đâu biết có hẻm nào lưu thông được đâu.
Mất công chặt qua quẹo qua hẻm lại nữa.
Trong ngày 16 tháng 9, tại chốt kiểm soát dưới chân cầu Him Lam đường Nguyễn Thị Thập, quận 7.
Lực lượng chức năng đã xứ phạt nhiều shipper không có giấy xét nghiệm.
Mã số đăng ký giấy đi đường và yêu cầu quay đầu xe đối với các trường hợp.
Không có mã số đăng ký do Sở Công Thương cấp.
Trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Việc cho phép shipper hoạt động liên quận sẽ giúp người dân yên tâm ở nhà chống dịch.
Đội ngũ này cũng sẽ được tạo điều kiện xét nghiệm miễn phí Covid-19 đến hết ngày 30 tháng 9.
Do đó thời gian này, việc ưu tiên tiêm vaccine, hỗ trợ các chi phí thủ tục giấy tờ.
Là điều cần làm cho các shipper lúc này.
Đăng tin sai sự thật trên Facebook về việc phong tỏa thành phố Bạc Liêu.
Một người vừa bị giám đốc công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định xử phạt hành chính.
Số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 9, người vi phạm sinh năm 2005.
Chú phường 1 thành phố Bạc Liêu đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tải thông tin có 30 ca mắc COVID-19 trên trang ăn uống Bạc Liêu Online.
Đồng thời khi có người vào bình luận trên bài đăng.
Đối tượng còn trả lời bình luận với nội dung sắp phong tỏa.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt quan tâm và bình luận.
Làm cho rất nhiều người dân trên địa bàn.
Bất chấp việc đang thực hiện chỉ thị 16 đến các cửa hàng, chợ, siêu thị.
Để tìm mua hàng hóa tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người vi phạm mức phạt 5 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu người vi phạm viết cam kết không tái phạm.
Và đăng thông tin đính chính trên tài khoản Facebook của mình.
Điều khiển xe máy ra đường không có lý do chính đáng.
Và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Làm việc thì còn không hợp tác, chống đối, xô đẩy lực lượng.
Một phụ nữ trú tại xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vừa bị lập biên bản xử lý.
Trước đó, trong quá trình tuần tra phòng chống covid mười chín theo chỉ thị mười sáu.
Trên đường Hùng Vương thuộc khu Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện người này điều khiển xe máy ra đường.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
cũng như không có giấy xác nhận trường hợp được ra đường theo chỉ thị mười sáu
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Tuy nhiên, người phụ nữ này không hợp tác và có hành vi quá khích chống đối.
Liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ xe lại ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đồng thời điều tra xử lý đối tượng về hành vi vi phạm chỉ thị mười sáu.
Về phòng chống covid mười chín và chống đối lực lượng chức năng.
Sau khi uống rượu, Võ Minh Hoàng đã có hành vi xúc phạm gây thương tích.
Cho lực lượng phòng chống dịch COVID-19 tại thôn Phú Điềm.
huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Minh Hoàng.
Chú tại xã Hòa Hải, huyện Tuy An về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu.
Võ Minh Hoàng điều khiển xe mô tô đi từ thành phố Tuy Hòa.
Về nhà ở xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại thôn Phú Điểm.
Trong quá trình tiến hành khai báo thông tin y tế.
Võ Minh Hoàng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời dùng tay đánh liên tiếp vào mặt và lưng gây thương tích.
Cho ba cán bộ xã đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Ngay lập tức lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế.
Áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Tuy An tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định.
Khởi tố 5 vụ án đối với 6 bị can về hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn.
Đã dùng hung khí tự chế để tấn công và đe dọa trực tiếp.
Đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới, dùng ghế tấn công vào tổ công tác.
Thậm chí là dùng dao tự chế đâm loạn xạ.
Những vụ việc này liên tiếp xảy ra tại Đà Nẵng.
Uy hiếp đến tính mạng của lực lượng.
Tham gia chống dịch.
Ông Lê Bá Dụng, thành viên chốt kiểm dịch tại thôn Cẩm Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Là người trực tiếp bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ông bị thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 9 vừa qua.
Sau khi đối tượng Hồ Đắc Thi sinh 1981.
Trú cùng thôn nài nỉ để được thông chốt nhưng bất thành.
Mong sao là ngành chức năng có biện pháp mạnh răn đe.
Và lại có một cái định hướng rõ ràng để cho chúng tôi được yên tâm làm nhiệm vụ tại chốt.
Sau khi đối tượng này có cái hành vi dùng dao mà đâm cho lực lượng trực chốt.
Thì trong các lực lượng đã nhanh chóng dùng gậy để tước cái vũ khí của đối tượng.
Khống chế đối tượng, đó là cũng là một cái rất tốt trong cái lực lượng ý thức.
Phòng chống đối với hành vi mà gây rối hoặc là chống đối với người thi hành công vụ.
Chúng ta cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân và cũng như là lực lượng làm nhiệm vụ.
Để biết cái hành vi này và chủ động trong cái việc mà biện pháp để xử lý cái tình huống như thế.
Mới đây, ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Bình Hưng sinh năm 1995, trú khu đô thị Ecocharm.
Phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Hưng bất ngờ từ trong nhà cầm cuốc chạy ra la lối đe dọa và dùng hung khí đuổi đánh tổ công tác.
Với sự nguy hiểm manh động của các đối tượng này.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng nhanh chóng vào cuộc.
Làm rõ hành vi và đưa ra xét xử công khai theo thủ tục án rút gọn.
Nhưng một số đối tượng quá khích như tôi nói ở đây.
Đã có những hành vi cản trở, dùng hung khí tấn công lực lượng thi hành công vụ.
Cho nên trước tình hình đó thì trong quá trình thu thập chứng cứ.
Có những khó khăn mà đặc biệt là chỗ về nhận thức của người dân.
Để phục vụ yêu cầu chung của tình hình thành phố.
Thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với lại Viện Kiểm sát.
Tòa án để tiến hành điều tra, truy tố xét xử nhanh các vụ án này.
Để đảm bảo tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố.
Dịch bệnh vẫn đang tiếp tục hoành hành.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ.
Đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch.
Cần phải được xử lý nghiêm và đúng pháp luật để răn đe giáo dục.